các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Phổ biến từ 55 đến 60%. Trung tâm cảnh báo nắng nóng ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Trung Bộ có khả năng kéo dài đến khoảng ngày 30 tháng 5.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng cấp 1.
Do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Lưu ý, nhiệt độ dự báo trong các bản tin nắng nóng và nhiệt độ cảm nhận thực tế ngoài trời có thể chênh lệch từ 2 đến 4 độ C.
Thậm chí là có thể cao hơn phụ thuộc vào các điều kiện mặt đệm như bê tông, đường nhựa.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay 29 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng nóng, đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 36 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng khu vực đồng bằng, ngày nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Nhiệt độ từ 26 đến 36 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 28 đến 38 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 27 đến 38 độ C.
Có mây, ngày nắng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 22 đến 34 độ C.
Có mây, ngày nắng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, đêm có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 26 đến 35 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước. Xin mời quý vị cùng theo dõi.